Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn khẩn gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã về việc điều chỉnh thời gian cách ly y tế tại nhà.
Và xét nghiệm đối với người về từ vùng dịch.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các đơn vị thực hiện điều chỉnh thời gian cách ly y tế tại nhà.
Người về từ thành phố Hồ Chí Minh và các vùng dịch khác từ 7 ngày lên 14 ngày.
Kể từ ngày trở về địa phương lưu trú.
Sau đó, người về từ vùng dịch phải tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong thời gian 14 ngày tiếp theo.
Áp dụng đối với những người từ vùng dịch về thành phố kể từ 18 h ngày 7 tháng 7 đến nay.
Những người này phải thực hiện xét nghiệm 3 lần vào ngày đầu.
Ngày thứ bảy và ngày thứ 13 trong thời gian cách ly y tế tại nhà.